Cây viết trẻ đến từ mọi miền Tổ quốc đã quy tụ tại Bảo tàng Văn học Việt Nam để dự lễ khai mạc hội nghị đại biểu.
Những người viết văn trẻ toàn quốc lần thứ 9 do Hội Nhà văn Việt Nam tổ chức.
Chiều cùng ngày, đoàn đại biểu tham dự hội nghị những người viết văn trẻ toàn quốc lần thứ 9 đã có buổi gặp gỡ.
Giao lưu tại trụ sở tòa soạn báo Nhân dân 71 Hàng Trống, Hà Nội.
Nhà thơ Hữu Thỉnh, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam.
Chủ tịch Hội Nhà văn Việt Nam trong phát biểu khai mạc đã nhấn mạnh.
Hội nghị đại biểu những người viết văn trẻ toàn quốc lần thứ 9 là hình ảnh thu nhỏ của đội ngũ đông đảo các nhà văn trẻ đầy say mê.
Tự tin, tài năng, đã tham gia vào đời sống văn học trong nhiều năm qua.
Hội nghị là cơ hội để những người viết văn trẻ thuộc các chuyên ngành như văn xuôi, thơ, lý luận phê bình, dịch thuật.
Có cơ hội được giao lưu, gặp gỡ và cất lên tiếng nói, thể hiện quan điểm của mình về những vấn đề đang đặt ra trong xã hội Việt Nam đương đại.
Đối với việc tham dự Đại hội viết văn trẻ thì là cái cảm xúc của mình lần 1 và lần 2 nó cũng không có gì thay đổi.
Đó là mình đến và gặp gỡ với các anh em rất là tài năng, và cái tài năng nó giúp cho các anh em xích lại gần nhau hơn.
Lần một hay lần hai thì cái điều đó cũng là điều cốt lõi mà thúc giục mình đến đây.
Đồng thời, đây cũng là dịp để những thế hệ nhà văn đi trước có dịp quan sát.
Thể hiện sự quan tâm của họ.
Đối với lực lượng những người viết văn trẻ.
Nhưng các bạn đã chọn cái cách tức là tiếp tục cái công việc của những người đi sau.
Tức là không giẫm lại bước chân cũ.
Điều đó là rất rất ủng hộ, là bởi vì ngày hôm nay phải có nhà thơ của ngày hôm nay.
Đúng không ạ? Thời nào anh hùng nấy và thời nào thi sĩ nấy.
Thế thành cách chọn của các bạn thế là tôi rất ủng hộ.
Tôi luôn luôn đứng về phía ngày hôm nay.
Tức là ủng hộ.
Tìm tòi, sự đổi mới và sự diễn đạt tâm hồn cũng như suy nghĩ của thế hệ hôm nay.
Hội nghị lần thứ 9 này tổ chức ở Hà Nội.
Thì theo quan sát chúng tôi thì tôi thấy là số lượng thì có vẻ như không đông bằng cái hội nghị lần thứ 8.
Thế nhưng mà về độ tập hợp và độ đa dạng ấy, thì chúng ta có thể thấy là các tác giả.
Ở các lĩnh vực sáng tác này, lý luận phê bình này.
Rất nhiều tác giả đã có tới mười mấy đầu sách.
Như vậy là về mặt số lượng.
Tác giả thì không nhiều nhưng mà số lượng.
Tác phẩm thì tôi thấy là các bạn nổi bật hơn so với cả hội nghị lần thứ 8.
Thứ hai nữa, theo quan sát chúng tôi thì tôi thấy là có nhiều các cái đại biểu mà trẻ tuổi.
Chiều cùng ngày, đoàn đại biểu tham dự Hội nghị đại biểu những người viết văn trẻ toàn quốc lần thứ 9.
Đã có buổi gặp gỡ, giao lưu tại trụ sở Tòa soạn báo Nhân dân, 71 Hàng Trống, Hà Nội.
Tới dự có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Cuộc gặp gỡ nhằm trao đổi.
Bàn thảo một số nội dung liên quan đến ý thức, thái độ, vấn đề đổi mới trong sáng tác trẻ trước thực tế xã hội.
Các đại biểu tham dự hội nghị đại biểu những người viết văn trẻ toàn quốc lần thứ 9.
Cũng đã được tham quan phòng truyền thống của báo Nhân dân.
Hội nghị những người viết văn trẻ toàn quốc lần thứ 9 sẽ diễn ra đến hết ngày 29 tháng 9.
Bao gồm các hoạt động dạ hội thơ bản hòa âm tháng 9, hội thảo văn trẻ nhập cuộc và sáng tạo, thơ trẻ truyền thống và cách tân.